Thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị đã được nới lỏng giãn cách xã hội.
Toàn tỉnh sẽ cơ bản thực hiện theo chỉ thị số 19.
Đây là quyết định được đưa ra tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sau khi địa phương này đã cơ bản khống chế được dịch bệnh.
Các khu vực trước đó đã bị phong tỏa gồm khu phố 2, phường Đông Giang và tổ 5A.
Khu phố 1, phường Đồng Lễ, thành phố Đông Hà.
Cũng đã được gỡ bỏ phong tỏa kể từ 19 h ngày 25 tháng 8.
Tuy nhiên, thành phố Đông Hà vẫn tiếp tục tạm dừng hoạt động các cơ sở dịch vụ kinh doanh không cần thiết.
Như karaoke, cơ sở làm đẹp, vũ trường, khu vui chơi.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ như quán ăn, nhà hàng, khách sạn, quán cà phê.
Điểm tham quan và di tích lịch sử, vận chuyển khách công cộng đã được hoạt động trở lại. Chúng tôi phải tiếp tục để truyền thông cho người dân, phải tiếp tục nâng cao nhận thức và quan điểm đây là nới lỏng giãn cách.
Vì vậy mà các cái hoạt động phòng chống dịch cũng phải tiếp tục để duy trì.
Chúng ta vừa là cho phép một số cái hoạt động dịch vụ thiết yếu hoạt động trở lại.
Nhưng đồng thời phải đề cao cái tinh thần của người dân là cảnh giác với dịch bệnh.
Tỉnh Quảng Trị ghi nhận 7 ca mắc covid mười 19, trong đó có một ca tử vong.
Sáu ca còn lại đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính từ hai lần trở lên và có thể xuất viện trong những ngày tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các địa phương, cơ quan chức năng.
và người dân của tỉnh quảng trị
Dân không được chủ quan, tiếp tục thực hiện các giải pháp phòng chống dịch COVID-19.